Năm nay, toàn tỉnh Khánh Hòa có hơn 13.100 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó trên 11.600 thí sinh trung học phổ thông, hơn 1.500 thí sinh hệ giáo dục thường xuyên, có khoảng 2.600 thí sinh chưa xét tốt nghiệp, gần 300 thí sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông thi chỉ để xét tuyển đại học cao đẳng, ngành giáo dục mầm non, hơn 10.200 thí sinh thi để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Toàn tỉnh thành lập 31 điểm thi với 563 phòng thi, 58 phòng chờ. Dự kiến, ban coi thi có 1.700 cán bộ, giáo viên, nhân viên và lực lượng an ninh. Công tác kiểm tra bổ sung, lắp đặt các camera tại phòng quản đề thi, bài thi của các điểm thi phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 7.